Ngày 18 tháng 6, Tỉnh ủy Điện Biên đã tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị.
Về định hướng phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm hai nghìn ba mươi.
mười năm năm qua dưới sự vào cuộc quyết liệt của địa phương trong thực hiện nghị quyết số ba mươi bảy giai đoạn hai nghìn bốn hai nghìn mười tám
Tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Điện Biên luôn ổn định, tốc độ tăng trưởng khá.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực, ổn định, thu nhập bình quân đến nay đạt 22,69 triệu đồng một người một năm.
Tỉnh ủy Điện Biên đánh giá đến hết năm 2018, Điện Biên cơ bản hoàn thành các mục tiêu và phấn đấu xây dựng Điện Biên.
Trở thành tỉnh phát triển trung bình trong vùng Trung Du và miền núi phía Bắc vào năm 2030.